Thông tin từ Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thời gian gần đây đơn vị này tiếp nhận số bệnh nhân là người cao tuổi đến khám và điều trị zona thần kinh có chiều hướng gia tăng so với trước đây.
Trong đó có trường hợp của bà D, 80 tuổi, trước nhập viện 7 ngày, bà thấy mệt đừ, đau răng, lở miệng.
Sau đó xuất hiện thêm các mụn nước li ti ở vùng má, lan dần khắp nửa mặt phải.
Bà đê đã tự đắp thuốc không rõ loại, trị bệnh tại nhà nhưng không giảm.
Bà được đưa đến bệnh viện trong tình trạng sốt cao, đau nửa đầu phải, ù tai phải, nhiều mụn nước mọc thành chùm trên mặt, mụn đã vỡ, đóng mài đen.
Bên cạnh đó, bà còn sưng phủ mi mắt, trợt loét niêm mạc miệng.
Một trường hợp bệnh nhân khác là bà T, 67 tuổi.
Trước nhập viện 4 ngày, bà Tê thấy vùng hông lưng nổi bóng nước, đau nhức nhiều.
Bà tự mua thuốc thoa nhưng không hết nên đến bệnh viện Gia Liễu tp Hcm để khám.
Theo các bác sĩ, bà Tê nhập viện với bệnh cảnh có nhiều mụn nước, bóng nước mọc thành chùm trên nền da đỏ ở vùng hông lưng, lan đến bụng phải.
Một số bóng nước bị vỡ tạo thành các vết trợt da, dỉ dịch vàng trong.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Mạnh Hà, Phó Giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tp Hcm cho biết.
Gần đây, số bệnh nhân đến khám và điều trị zona thần kinh tại bệnh viện có chiều hướng gia tăng, nhất là sau dịch COVID-19.
Theo bác sĩ Hà, một phần nguyên nhân của bệnh có thể do bệnh nhân stress, căng thẳng tâm lý.
Ngoài ra, bệnh thường gặp hơn ở những người suy giảm miễn dịch, ghép tủy xương, hóa trị, xạ trị ung thư.
Dùng corticosteroid ở liều cao kéo dài, người lớn tuổi có bệnh nền.
Trong báo cáo của bác sĩ Nguyễn Thu Hằng, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn với chủ đề.
Thách thức trong chẩn đoán và điều trị bệnh zona trong giai đoạn cấp tính cho thấy.
Số ca mắc bệnh zona tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương năm 2022 là 3.700 ca, 6 tháng năm 2023 là 1.700 ca.
Trong khi đó, số ca mắc bệnh zona tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn năm 2022 là 600 ca, 8 tháng năm 2023 là 500 ca.
Theo bác sĩ Nguyễn Thu Hằng, bệnh zona là tình trạng nhiễm trùng do sự tái hoạt của Varicella zoster virus.
Tiềm ẩn ở hạch thần kinh rễ sau cạnh sống từ sau lần tái nhiễm virus nguyên phát.
Bệnh này được dân gian gọi với tên gọi giời leo và hay nhầm lẫn với viêm da tiếp xúc kích ứng.
Bệnh zona sẽ gây tổn thương da cơ bản như ban đỏ, mụn nước, bọng nước.
Về chẩn đoán bệnh, khi bệnh khởi phát sẽ có cảm giác bất thường tại một vùng da, khoảng 10% bệnh nhân đồng thời đau và có tổn thương da.
Vùng da đau xuất hiện mảng đỏ, nề nhè, gờ cao, phân bố theo đường phân bố thần kinh và dần nối nhau thành dải, toàn phát, mụn, bọc nước thành chùm trên nền rát đỏ.
Thời gian lành tổn thương 2 tuần, thường chỉ ở một bên với bệnh nhân có suy giảm miễn dịch tổn thương da lan tỏa, zona vùng ngực chiếm 50%, cổ 20%, đầu mặt 15%, thắt lưng cùng 10%.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Thị Đoan Phượng, trưởng khoa lâm sàng 1 Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm cho hay, zona thần kinh thường lành tính.
Các tổn thương da phát triển nhanh trong 7 đến 10 ngày, đóng mài và biến mất hoàn toàn sau 2 đến 4 tuần, không để lại di chứng.
Tuy hiếm gặp nhưng vẫn có một số ca nặng có thể gây tổn.
Thương nội tạng, do đó nếu phát hiện trễ, điều trị không kịp thời, không đúng cách, có thể gặp biến chứng nặng như viêm phổi, viêm não, màng não, viêm gan, điếc, mù.
Bác sĩ Phượng lưu ý.
Cũng theo bác sĩ Phượng, di chứng hay gặp ở bệnh nhân zona thần kinh là đau thần kinh sau zona, nhất là người trên 50 tuổi.
Triệu chứng đau, dị cảm ở da có thể kéo dài vài tháng, thậm chí vài năm, gây mất ngủ, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Để phòng ngừa zona thần kinh ở người cao tuổi, người dân cần tiêm vaccine thủy đậu để tránh mắc thủy đậu tiến triển thành zona, có chế độ ăn uống sinh hoạt hợp lý. Khi nghi ngờ mắc zona thần kinh, cần sớm đi khám chuyên khoa để được phát hiện bệnh và điều trị kịp thời.